Vaccine phòng ngừa virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19 của Canada đã cho kết quả thử nghiệm khả quan trên động vật.
Tin vui này vừa được các chuyên gia của Canada đưa ra vào ngày 25 tháng 5, mở ra hy vọng cho nỗ lực phòng ngừa hiện nay.
Theo Tổ chức Nghiên cứu Bệnh truyền nhiễm và Vaccine Canada, các chuyên gia nước này đang tiến hành thử nghiệm vaccine trên chồn sương.
Và bước đầu thu được phản ứng miễn dịch mạnh, tạo kháng thể trung hòa virus gây bệnh covid mười chín.
Thành công bước đầu này sẽ đặt nền móng cho vaccine sớm được thử nghiệm trên người.
Cùng ngày, Tổ chức Y tế Thế giới WHO thông báo tạm đình chỉ các thử nghiệm lâm sàng đối với thuốc chữa sốt rét.
Về khả năng điều trị COVID-19 nhằm đánh giá lại tính an toàn của loại thuốc này.
WHO đã dẫn chứng một nghiên cứu công bố trên tạp chí y học cho thấy.
Việc sử dụng thuốc sốt rét có thể làm gia tăng nguy cơ tử vong của người bệnh nhiễm COVID-19.